Hát xoan là loại hình dân ca, nghi lễ gắn với tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Năm 2011, hát xoan đã được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể cần được bảo vệ khẩn cấp.
Điều này khẳng định ý nghĩa và tầm quan trọng của loại hình văn hóa này không chỉ với Việt Nam mà còn của cả nhân loại.
Tuy nhiên, từ đây đặt ra thách thức rất lớn trong việc làm sao để có thể tiếp tục bảo tồn được loại hình nghệ thuật truyền thống này.
Dù trải qua hàng nghìn năm lịch sử với nhiều biến cố, khó khăn.
Nhưng các thế hệ của làng Phú Đức, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ vẫn cố gắng bảo tồn hát xoan cho đến ngày nay.
Đau đáu trước tâm niệm đó nên dù tuổi cao sức yếu.
Nhưng nghệ nhân Lê Xuân Ngũ, trùm xoan làng Phú Đức vẫn cố gắng tham gia biểu diễn và truyền dạy cho các thế hệ sau.
Tuy nhiên, việc truyền dạy không phải dễ dàng. Xuất phát từ trong nhà.
Cho đến là ra xã hội là đều là tuyên truyền nói rõ tại sao cái hát xoan này tuy nó hát như thế nhưng nó có ý nghĩa mục đích gì.
Và đây là mình thờ vua Hùng, mình hát thờ vua.
Thế bây giờ đây là mình phải giữ gìn cái hát hơi thở Bolivia cả nước.
Đưa hát xoan vào giảng dạy trong trường học là hoạt động đột phá đầu tiên.
Nhờ đó mà đến nay câu lạc bộ hát xoan được thành lập ở rất nhiều trường học trên địa bàn của tỉnh.
Không chỉ thu hút sự tham gia của rất đông học sinh, giáo viên, thậm chí cả phụ huynh.
Mỗi lần em học thì em chỉ cần là múa theo các bạn một lúc là em có thể học được ạ.
Do đặc thù hình thành từ tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương, loại hình hát thờ vua phải được thực hiện ở trong các đền và các miếu.
Nên dù điều kiện kinh tế của địa phương còn khó khăn, nhưng tỉnh vẫn đầu tư một nguồn lực nhất định cho việc tu bổ tôn tạo lại di tích tại phường Hát Xoan cổ.
Qua đó không chỉ tạo điều kiện cho người dân địa phương, du khách hành hương về đất tổ có nơi thực hành tín ngưỡng truyền thống này.
Mà còn trở thành điểm du lịch.
Độc đáo. Cái nhiệm vụ nữa trong công tác bảo tồn hát xoan đó là chúng tôi gắn liền với du lịch.
Thì hiện nay các tour tuyến của du lịch cũng đã được hình thành và toàn những người khách và rất nhiều đoàn khách của nước ngoài cũng đã về đến các phường Son Gốc.
Và tham gia các hoạt động thực hành tín ngưỡng cũng như là hát xoan với chúng tôi.
Nhờ có phương hướng đi đúng cùng nỗ lực quyết tâm thực hiện của địa phương trong việc bảo tồn hát xoan.
Mà từ chỗ chỉ còn 7 nghệ nhân cao niên có thể diễn xướng, truyền dạy xoan cổ.
Nay hát xoan đã có lực lượng nghệ nhân kế cận đông đảo.
Trên địa bàn 13 huyện, thành phố, thị xã của tỉnh Phú Thọ có 100 câu lạc bộ hát xoan với hơn 1.200 hội viên.
Đây là cơ sở quan trọng để giúp Phú Thọ đạt được mục tiêu đề ra năm 2017 đưa hát xoan ra khỏi tình trạng bảo vệ khẩn cấp.